Ngày 25 tháng 3 tại Đà Nẵng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã trao tặng bằng khen cho công ty cổ phần dịch vụ cáp treo Bà Nà.
Thuộc tập đoàn Sun Group vì những đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố.
10 năm hình thành và phát triển, khu du lịch Bà Nà Hills đã trở thành điểm đến được ưa chuộng của khách du lịch trong nước và quốc tế.
Bằng các sản phẩm du lịch đa dạng, độc đáo và mới lạ, khu du lịch Bà Nà Hills đã định vị được thương hiệu riêng trên bản đồ du lịch thế giới.
Năm 2018 vừa qua, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đón hơn 13 triệu lượt khách tham quan.
Riêng khu du lịch Bà Nà Hills đón hơn 3 triệu lượt, tăng 160 lần so với năm 2009.
Đây là một trong những con số ấn tượng, góp phần tạo động lực cho ngành công nghiệp không khói tại thành phố Đà Nẵng phát triển mạnh mẽ trong tương lai.